Ngày 24 tháng 7 tại thị xã Chí Linh, tỉnh Hải Dương đã tổ chức lễ khánh thành đền tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Công trình là sự tri ân của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thị xã với các anh hùng liệt sĩ đã cống hiến, hy sinh vì nền độc lập, tự do của dân tộc.
Đền tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ thị xã Chí Linh được xây dựng trong khuôn viên trên 9.350 m2.
Bao gồm các hạng mục chính: tứ trụ, cổng tam quan, bãi đỗ xe, sân đón tiếp, sân hành lễ và đền chính.
Chính giữa đặt tượng thờ Chủ tịch Hồ Chí Minh, hai bên tiền bái dựng các bia đá ghi danh 2.242 anh hùng liệt sĩ của thị xã Chí Linh.
Công trình được đầu tư với tổng kinh phí hơn 42 tỷ đồng từ nguồn vốn ngân sách và tài trợ của các tổ chức cá nhân.